Thưa quý vị, ngày hôm nay tại đầm Thị Nại, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã chính thức diễn ra lễ khai mạc giải vô địch thế giới thuyền máy nhà nghề UIM F1 H2O World Championship.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân tham dự sự kiện.
Giải đua có 18 tay đua hàng đầu trên thế giới đến từ các nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Trung Quốc, Bồ Đào Nha, Phần Lan, Na Uy, Pháp và chủ nhà Việt Nam tham gia thi đấu ở 3 chặng để giành vị trí xuất phát, Dân, quyền Chủ tịch nước, các đồng chí lãnh đạo, các quý vị của Liên đoàn thuyền máy quốc tế UIM hấp dẫn và kịch tính. Giới thiệu các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh. tính điểm và vòng đua chính.
Các cuộc đua mang tính cạnh tranh cao, thách thức mạnh mẽ và thú vị, mang đến các hoạt động thể thao dưới nước hấp dẫn, mãn nhãn cho người xem.
Ngày 31 tháng 3, các tay đua sẽ tiếp tục thi đấu ở vòng đua chính để giành vị trí ngôi đầu.
Bộ Nội vụ đã chính thức trao quyết định cho phép thành lập Liên đoàn đua thuyền máy Việt Nam do ông Trần Việt Anh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Bình Định F1 làm trưởng ban vận động.